Còn liên quan đến vụ bắt giữ đối tượng dùng súng chống trả lực lượng công an cách đây vài ngày.
Cho đến nay, cơ quan công an đã đấu tranh làm rõ đối tượng Lý Văn Vũ là thủ phạm đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn của hai tỉnh Phú Thọ và Yên Bái.
Trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội, Vũ luôn mang theo súng và bình xịt hơi cay, sẵn sàng nổ súng bắn trả khi bị phát hiện hoặc truy đuổi.
Đây là những hình ảnh trích xuất từ camera an ninh của gia đình người dân ở huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Lợi dụng đêm tối, kẻ gian đã đột nhập vào nhà sau, sau đó sử dụng vật cứng đập vỡ cửa kính ô tô, trộm cắp số tiền 46 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, khoảng tháng 1 năm 2024, một số gia đình trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Cũng bị kẻ gian đột nhập vào nhà, sử dụng búa đinh hoặc vật cứng, đập phá cửa kính ô tô, trộm cắp tiền và các tài sản có giá trị khác để trong xe ô tô.
Do thời điểm xảy ra vụ việc vào ban đêm, đối tượng gây án sử dụng nhiều biện pháp che giấu nên việc phát hiện, bắt giữ gặp không ít khó khăn.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã có đủ căn cứ khẳng định Lý Văn Vũ chính là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên. Tôi đi tìm những nhà dân có điều kiện để xe ở cửa và tôi có dùng đèn pin để soi trên xe xem có tài sản thì tôi sẽ đập để trộm cắp. Bình xịt hơi cay, súng.
Tôi mua tôi cầm đi với mục đích để khi bị phát hiện thì để tôi dùng để tẩu thoát. Tại cơ quan công an, đối tượng Lý Văn Vũ khai nhận đã gây ra hàng chục vụ đột nhập vào nhà dân, đập phá cửa kính xe để trộm cắp tiền.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng khoảng thời gian từ 11 giờ đêm hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau, lang thang trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, tập trung vào các khu dân cư đông đúc, những gia đình có kinh tế khá giả, có xe ô tô để trong sân nhà hoặc ngoài đường.
Lợi dụng lúc các gia đình ngủ say.
Đối tượng đột nhập vào trong, phá cửa kính xe ô tô rồi trộm cắp tài sản.
Nếu như mà người dân phát hiện đối tượng thực hiện hành vi phạm tội ở trong khu vực gia đình mình, nếu như không có đủ điều kiện để chống trả thì phải liên hệ ngay với cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ trong việc là truy bắt đối tượng.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng Lý Văn Vũ, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lực lượng truy bắt và nhân dân trong vùng, không chỉ thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm, kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm.